Tối ngày 6 tháng 12 tại thành phố Lào Cai, UBND tỉnh Lào Cai đã tổ chức khai mạc giải đua xe đạp quốc tế.
Một đường đua hai quốc gia Lào Cai, Việt Nam, Hồng Hà, Trung Quốc năm 2015.
Giải đua năm nay thu hút hơn 600 vận động viên đăng ký tham gia, trong đó có 350 vận động viên là người Trung Quốc.
Giải đua diễn ra trong 3 ngày tại thành phố Lào Cai và huyện Hà Khẩu, tỉnh Vân Nam, Trung Quốc.
Với các nội dung thi đấu gồm đua xe địa hình băng đồng cá nhân nam nữ, đồng đội hữu nghị nam nữ, đường trường cá nhân nam nữ, đồng đội hữu nghị nam nữ.
Giải đua xe đạp quốc tế một đường đua hai quốc gia là một trong những hoạt động nằm trong khuôn khổ thỏa thuận hợp tác giữa tỉnh Lào Cai Việt Nam và tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Qua giải đua, ban tổ chức đã thắt chặt tình hữu nghị giữa hai nước, đồng thời quảng bá hình ảnh thiên nhiên đất nước, con người Việt Nam nói chung.
Và Lào Cai nói riêng, góp phần thúc đẩy phát triển du lịch tại địa phương.